Bên cạnh những bác sĩ ngày ngày tiếp xúc khám chữa bệnh cho hàng trăm nghìn bệnh nhân thì cũng có những người bác sĩ âm thầm, lặng lẽ, kiên trì với những nghiên cứu khoa học, y học.
Họ mang một mong muốn, đó là tìm ra và phát triển những phương pháp điều trị mới, mở ra những hướng đi tích cực hơn trong việc chữa trị và chăm sóc sức khỏe người dân. Mỗi người một công việc, trật tự và tập trung cao độ. Đây là hình ảnh thường nhật ở trung tâm gen protein trường Đại học Y Hà Nội. Những nhà nghiên cứu ở đây, họ đều là các bác sĩ lâm sàng, cũng từng đối mặt.
mỗi người một công việc chất tự và tập trung cao độ
Để họ không ngừng cố gắng nghiên cứu, tìm tòi, hy vọng tạo ra những đột phá ứng dụng cho việc điều trị và chữa bệnh cho người dân.
Tiếp xúc với bệnh nhân và nhiều bệnh nhân trong một ngày và với một cái tâm lý hoàn toàn khác. Thế còn đối với những bác sĩ mà làm trong phòng thí nghiệm như đội ngũ nhân viên của chúng tôi ở đây thì hoàn toàn là biệt lập và không trực tiếp tiếp xúc với người bệnh mà hoàn toàn mày mò một mình, có thể nói một mình trong phòng thí nghiệm từ sáng đến tận chiều tối khi mà kết thúc giờ làm việc, và thậm chí còn phải làm ngoài giờ để đáp ứng được cái nhu cầu của cho lâm sàng.
Để có được một công trình nghiên cứu được công nhận, chẳng mấy nhà nghiên cứu ở đây có thể nhớ chính xác họ cần phải trải qua bao nhiêu lần thí nghiệm.
Bao cảm xúc vui buồn trước mỗi lần thử nghiệm thất bại hay thành công.
Bên cạnh đó, điều kiện cơ sở vật chất cũng còn là một trở ngại đối với ngành nghiên cứu hiện nay.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng trong thâm tâm mỗi người vẫn tự nhắc nhở chính bản thân không bỏ cuộc.
Vì sứ mệnh khi họ khoác trên mình chiếc áo blue trắng.
Vì mong muốn khẳng định với khoa học thế giới một nền y học Việt Nam vững chãi và ngày càng tiến bộ.
Cái điểm thu hút của cái nghiên cứu khoa học đó là cái tìm ra những cái điều mới mẻ.
Những điều mới mẻ này của mình có thể là áp dụng vào cuộc sống, áp dụng vào cái công tác chẩn đoán điều trị bệnh.
Thì giúp được nhiều hơn cho bệnh nhân những cái ca bệnh khó hơn.
Làm khoa học cần mấy cái yếu tố.
Thứ nhất là phải có những.

Cái thứ hai là lòng đam mê.
Phải đam mê thì mới làm được, tại vì như tôi nói là khoa học rất là chịu khá nhiều thiệt thòi.
Thế phải có đam mê.
Và khi chúng ta có kiến thức, chúng ta có lòng đam mê thì chúng ta sẽ gặt hái được những cái thành quả.
Ngành y tế là ngành khoa học chuyên sâu liên quan trực tiếp đến sức khỏe, tính mạng con người.
Nghiên cứu khoa học trong y tế, kết quả có thể không đo đếm định lượng.
Nhưng hiệu quả đem lại không thể tính hết được giá trị bởi nó liên quan đến sức khỏe con người.
Dù không trực tiếp chữa trị cho người bệnh, nhưng mỗi một công trình nghiên cứu thành công và được áp dụng.
Sẽ có rất nhiều người có thêm cơ hội điều trị bằng những phương pháp mới hiện đại hơn, tiết kiệm hơn và hiệu quả hơn.
Đó có lẽ cũng chính là niềm vui lớn nhất của những bác sĩ gắn mình với con đường khoa học.